Trong khi tại nhiều tỉnh thành vẫn đang xảy ra mưa lớn, gây ra nhiều hậu quả chưa thể thống kê hết.
Thì trên khu vực giữa Biển Đông tiếp tục hình thành một vùng áp thấp có khả năng mạnh thêm thành áp thấp nhiệt đới.
Đó là thông tin vừa được Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương đưa ra.
Hồi 13 h ngày hôm nay ngày 9 tháng 10, vị trí trung tâm vùng áp thấp cách đảo Song Tử Tây khoảng 360 km về phía đông bắc.
Áp thấp di chuyển chủ yếu theo hướng Tây Tây Bắc và có khả năng mạnh lên thành áp thấp nhiệt đới.
Đến 13 giờ ngày mai ngày 10 tháng 10, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới sẽ chỉ còn cách đảo Song Tử Tây khoảng 240 km về phía Bắc Đông Bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 9.
Áp thấp dự kiến sẽ ảnh hưởng trực tiếp đến Trung Bộ, tiếp tục gây mưa và lũ lớn tại khu vực này.
Chính quyền các địa phương cũng như những người dân cần tập trung theo dõi sát diễn biến.
Tình hình của áp thấp, tổ chức triển khai các phương án phòng chống thiên tai.